Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 10 bị can trong vụ án gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 10 tháng 6 tại thị trấn Phan Rí Cửa và xã Hòa Minh, huyện Tuy Phong.
Theo cáo trạng, các bị can gồm Phạm Sang, Ngô Đức Duyên, Nguyễn Trương, Đỗ Văn Ngọc, Phan Thành Nam, Nguyễn Văn Mẹo, Ngô Văn Đặt, Nguyễn Ngọc Sang, Lê Văn Liêm, Nguyễn Minh Kha, cùng chú tại thị trấn Phan Rí Cửa đã la lối, kích động trong đám đông người, chặn các phương tiện giao thông lưu thông trên đường, làm cản trở, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng trên tuyến quốc lộ 1 trong một thời gian dài, tấn công lực lượng chức năng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều khai nhận hành vi phạm tội.
Tỏ sự ăn năn, hối cải, mong muốn pháp luật khoan hồng. Em là tự nguyện đưa con em lên chứ không phải là không có ai bắt hết ấy. Em thấy nó vậy công an tới mời hoài em tự nguyện đưa lên. Hành vi của con em là sai trái, cho pháp luật xử lý. Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phong tuyên xử phạt hai bị cáo Phạm Sang, Đỗ Văn Ngọc 3 năm 6 tháng tù giam, hai bị cáo Nguyễn Trương, Ngô Văn Đặt 3 năm tù giam, xử phạt 30 tháng tù giam đối với 4 bị cáo Ngô Đức Duyên, Phan Thành Nam, Nguyễn